Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 12 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 32.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Một La Mã về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Một nhỏ, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh có nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác giao đất, giao rừng, cho thuê đất, cho thuê rừng.
Quản lý bảo vệ rừng và bồi thường rừng gây thiệt hại và thất thu ngân sách nhà nước, để mất rừng, rừng bị phá, lấn chiếm với diện tích lớn.
Phát sinh tranh chấp, khiếu kiện phức tạp, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Hai nhỏ, đồng chí Nguyễn Bốn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ từ năm 2016 đến năm 2018.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Trực tiếp ký quyết định cho thuê đất, giao rừng, bồi thường rừng không đúng theo quy định của pháp luật.
Ba nhỏ, đồng chí Trương Thanh Tùng, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, nhiệm kỳ từ năm 2016 đến năm 2018.
Trực tiếp ký một số quyết định giao đất cho thuê đất, giao rừng cho thuê rừng và chỉ đạo việc bồi thường rừng không đúng theo quy định của pháp luật.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông nhiệm kỳ từ năm 2016 đến năm hai nghìn.
Đồng chí Nguyễn Bốn và đồng chí Trương Thanh Tùng là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Gây dư luận xấu trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Hai La Mã.
Xem xét thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm.
Một nhỏ, xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Tất Thành Cang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 31 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm.
Cho Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với đồng chí Tất Thành Cang. Hai nhỏ, xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Nguyễn Công Sơn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Ba, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an.
Và đồng chí Thiếu tướng Lê Đình Nhường, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Có các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 30 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với các đồng chí Nguyễn Công Sơn, Nguyễn Văn Ba, Lê Đình Nhược. Ba nhỏ, xem xét thi hành kỷ luật đồng.
Đã xem xét, giải quyết tố cáo một tổ chức và hai cá nhân, giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng 5 trường hợp và cho ý kiến về một số nội dung quan trọng khác.